Bộ Quốc phòng Mỹ đã công bố gói viện trợ quân sự mới trị giá 425 triệu đô la Mỹ dành cho Ukraine.
Bao gồm các loại đạn phòng chống, phòng không và pháo, cũng như vũ khí chống tăng.
Những hạng mục nêu trên cùng với đạn dược dành cho vũ khí hạng nhẹ, đạn phân mảnh và các mặt hàng khác.
Là một phần trong lô thiết bị trị giá 125 triệu đô la Mỹ được lấy từ kho dự trữ hiện có của quân đội Mỹ.
Gói viện trợ mới còn bao gồm các loại đạn dẫn đường bằng laser để đánh chặn máy bay không người lái UAV.
Trị giá 300 triệu đô la Mỹ sẽ được tài trợ thông qua sáng kiến hỗ trợ an ninh Ukraine.
Đến nay, Mỹ là nhà tài trợ an ninh lớn nhất của Ukraine với cam kết dành hơn 44,2 tỷ đô la Mỹ cho quốc gia Đông Âu.
Kể từ khi xung đột giữa Nga và Ukraine bắt đầu vào tháng 2 năm 2022.